Thưa quý vị, mưa lớn từ chiều tối qua đến sáng nay trên địa bàn các tỉnh thành phố ở miền Trung.
Đã gây ngập lụt tại nhiều khu vực tại Thừa Thiên Huế, thành phố Đà Nẵng, Quảng Trị, Quảng Nam.
Riêng tại Đà Nẵng đã có 5 người tử vong.
Tại Quảng Trị có 684 nhà bị ngập, 19 điểm giao thông bị ách tắc.
Ở Thừa Thiên Huế, hiện nước sông lên cao và ngập úng bởi cường suất mưa lớn, gây ngập cho khoảng 20.000 ngôi nhà.
Tại thành phố Huế, hơn 70% tuyến đường của 36 phường xã đã bị ngập.
Trong khi đó tại thành phố Đà Nẵng ghi nhận gần 4.000 nhà bị ngập.
Hầu hết các khu vực trung tâm thành phố ngập sâu từ 0,5 đến 1 mét, cục bộ có nơi trên 2 mét.
Tại Quảng Nam, mưa lớn đã khiến nhiều điểm trên quốc lộ 14B bị ngập, sạt lở, hư hỏng nặng.
Có thể nói đêm qua là một đêm không ngủ đối với người dân tại thành phố Đà Nẵng.
Nước lên nhanh trong đêm đã khiến cho người dân không kịp trở tay.
Tuy nhiên, bất chấp nguy hiểm, lực lượng công an đã huy động 100% quân số.
Để hỗ trợ giải cứu bà con tới nơi an toàn.
Trong đêm, cán bộ chiến sĩ công an thành phố và các đơn vị lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố.
Đã thần tốc vượt nước xiết, giăng dây vượt qua đường để người dân trong các căn nhà bị ngập sâu bám vào.
Thoát khỏi dòng nước xoáy, túc trực khắp các tuyến đường, tuyến quốc lộ để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đồng thời huy động nhiều phương tiện có mặt ở khắp các khu vực thấp trũng.
Để hỗ trợ sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Sau khi nước rút, lực lượng công an có mặt ở khắp các tuyến đường để tiếp tục hỗ trợ, đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại hầm Hải Vân, cán bộ chiến sĩ trạm cửa ô Hòa Hiệp đã chia ca bám trụ chốt từ đêm qua.
Phân luồng điều tiết giao thông trước sự cố sạt lở.
Tại các tuyến đường, hàng loạt xe chết máy, các hầm chui ngập nước, lực lượng cảnh sát giao thông.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã hỗ trợ di rời xe thông tuyến.
Vào khoảng 2 rưỡi chiều nay tại xưởng sản xuất viên nén gỗ Mai Hạnh của gia đình bà Nguyễn Thị Mai.
Ở tổ dân phố vòng huyện thị trấn Bố Hạ, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang đã xảy ra cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã huy động 4 xe chữa cháy.
Cán bộ chiến sĩ phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự huyện Yên Thế, công an huyện đến hiện trường.
Khu vực cháy là xưởng chứa viên nén, nguyên liệu sản xuất với diện tích khoảng 500 m hai.
Thời điểm cháy có 10 công nhân đang làm việc trong xưởng đã kịp thời chạy ra ngoài.
Sau gần 3 giờ đồng hồ khẩn trương dập lửa, đám cháy đã được khống chế, không gây cháy lan.
Hiện nguyên nhân hỏa hoạn đang được làm rõ.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp đối tượng Tôn Thất Hải.
Trú tại quận 11 tp hcm để điều tra về hành vi giết người.
Sự việc xảy ra vào ngày hôm qua, anh Triệu Quốc Tuấn ngồi nhậu với ba người bạn.
Trước phòng trọ tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Trong lúc nhậu, những người này gây ồn ào nên Hải đã cự cãi với anh Tuấn.
Hải cầm dao đâm một nhát vào lưng anh Tuấn khiến nạn nhân tử vong.
Đối tượng Hải đã bị người dân khống chế bắt giữ ngay sau đó.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn tiền.
Thu giữ hơn 42 triệu đồng.
Và chiều qua, lực lượng công an đã bắt quả tang 14 đối tượng đang có hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức đánh bài ăn tiền tại nhà của Đặng Thái Dương.
Trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, thu giữ tại hiện trường 42 triệu đồng.
Một bộ bài tay, 11 điện thoại di động.
Tiếp tục khám xét nơi ở của Dương, lực lượng công an bắt quả tang Lâm Thị Sáu.
Đang có hành vi ghi số đề.
Tăng vật thu giữ bao gồm 5 tờ giấy có ghi nhiều số nghi là phơi đề.
Một điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 10, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Thăm chính thức Cộng hòa Cuba.
Đại tướng Tô Lâm đã thăm hỏi sức khỏe của Đại tướng Raúl Castro Ruz.
Và vĩ đại giữa hai dân tộc Việt Nam Cuba.
Chào xã giao Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba và Chủ tịch nước.
Đại tướng Tô Lâm đã chuyển lời hỏi thăm và chúc sức khỏe từ lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và nhân dân Việt Nam đến đồng chí Díaz Canel.
Đại tướng Tô Lâm khẳng định Việt Nam trước sau như một.
Luôn ủng hộ sự nghiệp chính nghĩa của nhân dân Cuba anh hùng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã hội kiến Thủ tướng Cuba Manuel Maduro Cruz.
Và hội đàm với nội vụ Cuba.
Tại hội đàm chính thức, hai bên đã tổng kết đánh giá kết quả triển khai thỏa thuận hợp tác.
Ký từ năm 2018 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba.
Và tình hình hợp tác giữa hai cơ quan trong thời gian qua.
Hai bên cam kết tăng cường hợp tác an ninh, hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp và chuyên gia trên nhiều lĩnh vực hợp tác.
Phía Việt Nam đề nghị Bộ Nội vụ Cuba hỗ trợ các vấn đề liên quan đến những lĩnh vực.
Mà Cuba có thế mạnh như điều trị ung thư, can thiệp mạch máu não, ghép tạng.
Hợp tác nghiên cứu hoặc chuyển giao công nghệ sản xuất các loại dược phẩm thế mạnh của Cuba.
Chuyển giao công nghệ bào chế, sản xuất theo công thức của bài thuốc y học cổ truyền Việt Nam.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Đại tướng Tô Lâm và đoàn công tác đã dâng hoa tưởng niệm.
Chủ tịch Hồ Chí Minh tại công viên mang tên người ở thủ đô La Habana.
Thăm trung tâm Fidel Castro, nơi thu thập, lưu giữ, bảo tồn và tôn vinh những di sản.
Của vị Tổng tư lệnh Cuba và gặp thân mật cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Tại đảo quốc Caribe này.
Là ví giấy tờ điện tử, đây là một phương thức quản lý thông tin.
Thẻ căn cước và nhiều giấy tờ tùy thân của công dân trên môi trường mạng.
Từ ngày 18 tháng 7 năm 2022, Bộ Công an đã công bố hệ thống định danh.
Và xác thực điện tử đi vào hoạt động. Đây là một bước tiến mới đưa Việt Nam.
Chính thức trở thành một trong những nước có định danh điện tử quốc gia.
Thống kê đến hết ngày 19 tháng 9, hệ thống đã tiếp nhận hơn 10,5 triệu hồ sơ.
Đăng ký tài khoản định danh điện tử, trong đó có trên 9,2 triệu tài khoản.
Đã được phê duyệt, đạt tỷ lệ 87,4%. Việc ứng dụng định danh điện tử.
Đang tạo ra những bước chuyển mạnh mẽ trong thực hiện thủ tục hành chính.
Dịch vụ công và thương mại điện tử, góp phần thực hiện thành công chuyển đổi số quốc gia.
Để hiểu rõ hơn về nội dung này, mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Đề án 06 ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị.
Nếu thẻ căn cước công dân là vật để định danh con người trên môi trường vật lý.
Thì tài khoản định danh điện tử được xem là công cụ để định danh con người trên môi trường số.
Tài khoản định danh điện tử thì được tạo ra dựa trên số định danh cá nhân hay chính là số căn cước công dân.
Chính vì vậy mà mỗi công dân sẽ chỉ có duy nhất một tài khoản định danh điện tử.
Tài khoản định danh điện tử là tập hợp gồm có tên đăng nhập, mật khẩu và hình thức xác thử khác.
Được tạo lập bởi hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an.
Tài khoản này thì được quản lý và xác thực trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia VNeID.
Tài khoản định danh điện tử có hai mức độ.
Mức độ 1, công dân có thể sử dụng một số tính năng cơ bản như là phòng chống dịch.
Giải quyết dịch vụ công trực tuyến như là thông báo lưu trú, đăng ký thường trú, tạm trú.
Mức độ 2, công dân có thể sử dụng tất cả các chức năng tiện ích mà ứng dụng định danh điện tử quốc gia cung cấp.
Như là đăng ký tích hợp, hiển thị các loại giấy tờ, thực hiện các giao dịch tài chính.
Như là thanh toán điện, nước, đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và chuyển tiền.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang làm thay đổi mọi lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội.
Từ môi trường thực thì các hoạt động dần chuyển lên môi trường số.
Vì vậy, thay vì sử dụng chứng minh nhân dân, căn cước công dân hay hộ chiếu.
Định danh điện tử được xác định là yếu tố quan trọng để thực hiện các giao dịch điện tử.
Hướng tới sự phát triển của chính phủ số, thực hiện chủ trương chính phủ điện tử của Việt Nam.
Và ngay sau đây thì mời quý vị cùng theo tôi tới trụ sở công an của một phường trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để hiểu rõ hơn về quy trình đăng ký định danh điện tử.
Hiện nay, việc đăng ký định danh điện tử được Bộ Công an thực hiện rất linh hoạt.
Tùy vào nhu cầu cũng như là điều kiện, người dân có thể lựa chọn hình thức.
Một là đến trụ sở công an các cấp để đăng ký trực tiếp.
Hai, có thể đăng ký trực tuyến và các thủ tục để đăng ký trực tiếp cũng hết sức đơn giản.
Và ngay sau đây.
Mời quý vị cùng tôi trải nghiệm một quy trình đăng ký định danh điện tử tại trụ sở của công an phường.

Dân cư quốc gia rồi nên là sẽ không cần đến sổ hộ khẩu nữa.
Em đã tích hợp xong cái tài khoản định danh cho chị.
Và chị sẽ kiểm tra lại thông tin và ký vào người đăng ký giúp em.
Tài khoản của chị thế đã được tạo thành công và chị về chị sẽ đợi tin nhắn từ VNeID.
Khi nào báo là tài khoản xác thực định danh điện tử của bạn thành công.
Thì chị sẽ tải cái ứng dụng VNeID về và đăng nhập bằng cái số căn cước công.
Dân.
Thưa quý vị, như vậy là chỉ mất khoảng 5 phút thôi thì tôi đã đăng ký xong tài khoản định danh điện tử cho cá nhân mình.
Hiện nay để hỗ trợ người dân thì tại công an các xã phường đã bố trí thêm lực lượng cán bộ.
Để hỗ trợ người dân đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Cũng như là tích hợp các thông tin cá nhân vào tất cả các ngày trong tuần.
Thậm chí là làm việc ngoài giờ.
Chính vì vậy nếu quý vị có thời gian thì hãy mang theo các giấy tờ cá nhân cần thiết.
Đến trụ sở công an xã phường nơi cư trú để đăng ký tài khoản định danh điện tử cho bản thân.
Chúng tôi đã quán triệt lực lượng cảnh sát khu vực.
Một là làm tốt công tác tuyên truyền đến các tổ dân phố về việc là hướng dẫn người dân là chuẩn bị các cái giấy tờ.
Một là lên công an phường có thể là để làm xác thực định danh điện tử.
Thứ hai là thông qua công tác tuyên truyền, chúng tôi hướng dẫn công dân có thể tải phần mềm ứng dụng VNeID của Bộ Công an.
Theo đó, người dân cũng có thể đăng ký tài khoản định danh điện tử mức một.
Trên ứng dụng VNeID.
Các bước sau. Bước 1. Tải và cài đặt ứng dụng VNeID.
Bước 2. Kê khai các thông tin cá nhân theo yêu cầu.
Trong đó, số định danh cá nhân chính là 12 số trên thẻ căn cước công dân.
Bước 3, hệ thống định danh và xác thực điện tử sẽ so sánh đối chiếu tự động thông tin.
Nếu trùng khớp sẽ tạo lập tài khoản định danh điện tử.
Đồng thời gửi yêu cầu kích hoạt đến số điện thoại hoặc email đã đăng ký.
bước bốn thực hiện việc kết hoạt theo yêu cầu
Bốn, thực hiện việc kích hoạt theo yêu.

Đó, công dân vào ứng dụng VNeID để kích hoạt và sử dụng.
Kể từ ngày 18 tháng 7 năm 2022, Bộ Công an đã hoàn thành xây dựng hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Chính thức đưa định danh điện tử và ứng dụng VNeID vào sử dụng.
Để cung cấp tiện ích cho người dân, doanh nghiệp, lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm để phục vụ.
Và cũng kể từ đó, người dân đang từng bước được thụ hưởng nhiều tiện ích từ định danh điện tử.
Trước đây, các nhân viên của đơn vị tư vấn du học này thường xuyên phải lên trực tiếp công an phường.
Để nộp các loại giấy tờ khai báo lưu trú cho học viên tại trung tâm.
Thế nhưng giờ đây, nhờ tiện ích thông báo lưu trú trên ứng dụng VNeID.
Các học viên chỉ việc đăng ký tài khoản định danh điện tử và tự khai báo một cách nhanh chóng.
Các học viên của bên mình mà ở tỉnh xa muốn đến đây học ấy.
Thì đều phải lên cơ quan công an để đăng ký.
Thì mình thấy rằng là cái thủ tục hành chính này vẫn khá là rườm rà. Thì đây là.
Rút ngắn các cái bước thủ tục hành chính cho chính người dân của bọn mình.
Còn với anh Vũ Tuấn Kiệt, từ ngày có tài khoản định danh điện tử.
Anh không cần lúc nào cũng mang thẻ căn cước công dân bên mình.
Trong các giao dịch hàng ngày, anh chỉ cần mở ứng dụng VNeID trên điện thoại và chỉnh thông tin.
Trước đây thì khi em đi mua đồ, mua sắm các thứ.
Em phải mang rất nhiều chứng thư căn cước công dân hay thẻ ngân hàng các thứ.
Nhưng sau khi được cấp mã định danh này xong em cảm thấy rất tiện lợi.
Bên cạnh đó, khi sử dụng tài khoản định danh điện tử đăng nhập thực hiện các dịch vụ công.
Sẽ giúp người dân giảm bớt các thủ tục xác minh thông tin.
Không phải điền các biểu mẫu, giúp tiết kiệm thời gian.
Trước mắt chúng ta có thể tập trung điện tử hóa các bộ dữ liệu.
Và có tính liên thông dữ liệu giữa các cục với nhau.
Để tạo dựng được một e form để người dân chỉ việc sử dụng định danh điện tử.
Mà không phải kê khai thông tin công dân của mình.
Đấy là một điều kiện thuận lợi. Chúng tôi đang phối hợp chặt chẽ với trung tâm RA để.
Triển khai đưa các ứng dụng về xác thực định danh điện tử.
Vào trong dịch vụ công và tài chính số.
Trong đó nổi bật có thể kể đến cái việc là sử dụng dịch vụ xác thực định danh điện tử.
Cho lĩnh vực hàng không.
Như vậy là hành khách đi tàu bay sẽ làm thủ tục tự động rất là nhanh chóng.
Từ ngày 20 tháng 10 tới đây, tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của công dân Việt Nam.
Có giá trị tương đương như việc sử dụng thẻ căn cước công dân.
Trong việc thực hiện các giao dịch.
Cũng từ ngày 20 tháng 10 tới đây, Nghị định định danh và xác thực điện tử.
Sẽ chính thức có hiệu lực.
Đây là cơ sở pháp lý để phát triển, cung cấp thêm nhiều tiện ích phục vụ người dân.
Khi đó thì tài khoản định danh sẽ tạo điều kiện cho các cá nhân doanh nghiệp.
Trao đổi, tiếp xúc, thực hiện các thủ tục hành chính.
Với các cơ quan nhà nước một cách nhanh chóng, dễ dàng.
Không tốn nhiều nguồn lực, đặc biệt là minh bạch, rõ ràng.
Đảm bảo 4 không, không gặp gỡ.
Không tiếp xúc, không giấy tờ, không tiền mặt.
Và trong các số tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phân tích kỹ hơn.
Về tính bảo mật dữ liệu cũng như an toàn thông tin của tài khoản định danh điện tử.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đón xem.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây là hết.
Lần thứ 13 đã đi đến những ngày cuối cùng.
Trong năm nội dung thi tại liên hoan năm nay thì phần thi phát thanh viên.
Người dẫn chương trình có sức hút đặc biệt, được đánh giá là có thay đổi.
Và đề thi khó hơn những mùa liên hoan trước.
Nhưng qua đây cũng cho thấy chất lượng thí sinh đã tăng lên.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay, cơn bão số 2 sẽ di chuyển vào khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Chúng tôi đã vận động được gần 1.000 tàu thuyền vào nơi trú an toàn.
Bạn đã thể hiện được cái tâm trạng của bạn.
Tự tin, có khả năng giao tiếp, ứng xử linh hoạt trước đám đông.
Và kỹ năng đưa tin trực tiếp từ hiện trường.
Là những điều mà những thí sinh này phải thể hiện.
Những phát thanh viên, người dẫn chương trình sẽ thể hiện kỹ năng dẫn trước ống kính máy quay.
Sau đó, ban giám khảo sẽ đưa ra câu hỏi để thí sinh ứng biến.
Với các tình huống có tính chuyên môn cao trên sân khấu.
Làm thang điểm đánh giá các thí sinh.
Điểm khác với năm trước là khi mà thể hiện xong lời bình.
Thì ban giám khảo sẽ trực tiếp đưa ra tình huống cho chúng tôi luôn.
Chứ không phải là bắt thăm như những kỳ liên hoan trước.
Phần thi này thì.
Gây bất ngờ cho các thí sinh.
Tuy nhiên thì đây là một trong những kinh nghiệm.
Để các phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Có thể ứng biến linh hoạt hơn khi thực hiện trong thực tế.
Các câu hỏi cũng như tình huống rất là đa dạng.
Mà tôi nghĩ là không ai đoán trước được tình huống của mình nhận được.
Và có một vài tình huống như là dẫn buổi tọa đàm.
Thì mọi người được đánh giá đó là tình huống khá là khó.
Nhưng mà đối với các bạn ở những tỉnh thành.
Tới thì cũng đã cố gắng hoàn thành cái phần thi của mình.
Đối với những tình huống đó.
Với riêng phần thi dành cho phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Liên hoan năm nay có 77 thí sinh đến từ công an các đơn vị địa phương tham gia.
Trong đó đặc biệt có những đơn vị có từ 2 đến 3 người tham gia phần thi này.
Qua đó, có thể nhận thấy tinh thần tham gia liên hoan đầy trách nhiệm của các đơn vị.
Tôi nghĩ rằng với những người dẫn chương trình cũng vậy.
Bây giờ họ phải nâng cao cái khả năng của mình hơn nữa.
Đặc biệt là các đồng chí đang làm phòng chính trị về cái tuyên truyền như thế này.
Thì các đồng chí cần phải nâng cao kiến thức của mình hơn nữa.
Để sao cho khi chúng ta làm những cái phóng sự về an ninh trật tự như thế này.
Nó không bị khô cứng và nó thật sự là đưa khán giả vào.
Sống được ở trong những cái vụ án như thế.
Và họ sẽ xem với cái cảm giác chân thực nhất.
Thì đó là một cái điều mà tôi rất là mong.
Mốc quan trọng ghi nhận, đánh dấu từng bước lớn mạnh của đội ngũ làm truyền hình, phát thanh Công an Nhân dân.
Liên hoan cũng sẽ là cơ hội để trang bị thêm kiến thức cho các cán bộ chiến sĩ công an làm truyền hình, phát thanh ở các địa phương trên cả nước.
Có thêm trải nghiệm, thêm kiến thức và là cơ hội để họ có thể giao lưu, trao đổi nghiệp vụ với đồng nghiệp trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Theo kế hoạch, các ban giám khảo sẽ tiếp tục chấm thi các nội dung thi khác đến hết ngày hôm nay, ngày 15 tháng 10.
Trước khi ban tổ chức công bố các tác phẩm đạt giải vào lễ bế mạc diễn ra vào tối ngày 16 tháng 10. Hình phần dẫn, các câu hỏi khai thác, kết nối các vấn đề và dẫn cuối. Thời gian là từ.
Thưa quý vị, theo thống kê ban đầu từ các địa phương bị thiệt hại do bão số 5 gây ra, đã có hàng nghìn ngôi nhà bị ngập chìm trong nước, nhiều tuyến đường bị hư hỏng nghiêm trọng.
Tại Đà Nẵng, trận mưa lịch sử trong ngày và đêm ngày 14 tháng 10 đã khiến nhiều gia đình không kịp trở tay.
Nhiều tài sản bị ngập chìm trôi theo dòng nước lũ.
Hàng trăm ô tô xe máy bị hư hỏng.
Hiện toàn tỉnh Thừa Thiên Huế còn khoảng 20.000 nhà bị ngập, nhiều tuyến đường đang bị ngập nặng.
Tính đến chiều ngày hôm nay, lực lượng công an toàn tỉnh huy động khoảng 3.500 lượt cán bộ chiến sĩ, 45 cano, 250 ghe máy, 300 xuồng cứu sinh.
Cùng nhiều loại phương tiện hiện có tại cơ sở về vùng sung yếu thấp trũng chia cắt để giúp người dân.
Qua nắm tình hình, rà soát bước đầu có khoảng hơn 10.000 hộ, 34.000 nhân khẩu thuộc diện di rời sơ tán do ảnh hưởng của lũ. Tại huyện Quảng.
Điền, lực lượng công an đã đến từng nhà thăm hỏi, động viên và trao tặng thực phẩm thiết yếu cho một số hộ dân gặp khó khăn.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng công an xã, công an huyện tiếp tục bám địa bàn, nắm chắc tình hình để tham mưu Ủy ban nhân dân các cấp.
Phối hợp các ban ngành sẵn sàng phương tiện, vật tư, lực lượng để giúp dân.
Hiện nay, căn cứ tình hình thực tế, lực lượng công an tham mưu phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức sơ tán di rời gần 5.000 hộ.
Với hơn 12 nhân khẩu đến nơi an toàn, kêu gọi hơn 4 tàu thuyền tìm nơi tránh trú an toàn.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, quốc lộ 14B xuất hiện nhiều điểm sạt lở, trong đó có 3 điểm sạt lở lớn.
Đặc biệt qua cầu Suối Mơ, xã Đại Đồng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Nước chảy trôi một nửa mặt đường gây sụt lún tạo thành hố tử thần, làm ách tắc giao thông.
Trong khi đó, nhiều vị trí khác trên tuyến quốc lộ 14B cũng bị ngập sâu và sạt lở nặng.
Mưa lớn trong những giờ qua đã khiến nhiều ngầm tràn, đường giao ở các huyện Đắk Rông, Hướng Hóa và Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị bị ngập lụt chia cắt.
Đêm qua có thể nói là một đêm không ngủ với người dân thành phố Đà Nẵng.
Nước lên nhanh trong đêm đã khiến nhiều người không kịp trở tay.
Bất chấp nguy hiểm, lực lượng công an nhân dân đã huy động 100% quân số để hỗ trợ giải cứu bà con tới nơi an toàn. Lôi qua đường là bằng cách bằng bơi, bơi bơi bằng có phao á, bơi bơi qua. Rồi cứu xong rồi thấy bơi ra lại, nói chung là đi mình ở trong nhà thì thấy lạnh lẽo đó mà họ cũng làm rất vất vả lắm. Có lực lượng công an giúp đỡ rồi, nói chung là rất tuyệt vời. Lực lượng của công an là rất nhiệt tình, chu đáo với người dân và chăm sóc người dân rất an toàn. Túc trực khắp các tuyến đường, hỗ trợ người và phương tiện gặp nạn trong mưa lụt. Thần tốc vượt nước xiết có mặt ở khắp các khu vực thấp trũng để hỗ trợ sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm. Lực lượng công an các đơn vị đã làm nhiệm vụ trắng đêm. Khi mình xuống hiện trường thì thấy mặc dù